Chiều ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội Nguyễn Văn Giàu.
Đã có buổi tiếp Phó thị trưởng thành phố Toronto, Canada, ông Denji Minanwong.
Hai bên đã hội đàm về việc sẽ gia hạn thêm chương trình ký kết hợp tác.
Giữa hai thành phố Hồ Chí Minh và Toronto, Canada.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu cho biết, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác.
Với Canada trong lĩnh vực hợp tác thương mại và đầu tư.
Trong năm 2015, thương mại hai chiều của hai bên đạt 4,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 6 lần so với năm 2010 và hai bên phấn đấu đạt mục tiêu thương mại 10 tỷ đô la Mỹ.
Trong vòng 10 năm tới.
Ông Denji Minajong, phó thị trưởng thành phố Toronto của Canada cho biết.
Mục đích lần này ông trở lại Việt Nam chính là để gia hạn thêm chương trình ký kết hợp tác.
Giữa hai thành phố Hồ Chí Minh và Toronto, Canada.
Để tăng cường hơn nữa sự trao đổi giao lưu kinh tế xã hội.
Giữa các doanh nghiệp, doanh nhân hai thành phố của hai nước.
Trên cương vị của mình, ông Denji Minajong luôn ủng hộ hai nước tăng cường quan hệ.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế, ký kết các thỏa thuận song phương.
Vì mục tiêu hòa bình và phát triển của hai bên.